Công ty Thủy điện Trị An đóng tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành xả tràn, điều tiết, bảo đảm an toàn hồ chứa.
Theo công ty Thủy điện Trị An, mực nước hồ Trị An vào 9 giờ ngày 23 tháng 8 đạt cao trình 60,1 m, do đó để bảo đảm an toàn hồ chứa.
Đúng vào lúc 8 giờ sáng nay 27 tháng 8, công ty thủy điện Trị An đã xả nước điều tiết qua tràn với lưu lượng xả qua tràn là 150 m khối trên một giây.
Công ty Thủy điện Trị An đề nghị chính quyền và các ngành liên quan thông báo cho người dân ở vùng hạ du hồ chứa thuộc các huyện của tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh chủ động ứng phó, có biện pháp phòng ngừa tránh thiệt hại có thể xảy ra, nhất là các địa bàn thấp trũng ven sông Đồng Nai.
Cũng theo công ty Thủy điện Trị An, đây là đợt xả tràn đầu tiên trong năm 2018. Sau khi xả tràn, tùy tình hình diễn biến của thời tiết, mực nước ở hồ, công ty Thủy điện Trị An có thể thay đổi lượng nước qua tràn.